Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Đà Nẵng tổ chức hội nghị lần thứ 13 về đánh giá tình hình các mặt công tác 6 tháng đầu năm và bàn phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2018. 6
Tháng đầu năm 2018, bên cạnh những thuận lợi cơ bản, thành phố Đà Nẵng cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Do đó, Thành ủy, Ban Thường vụ Thành ủy vừa tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tăng cường kiểm tra, giám sát, giải quyết các khó khăn, vướng mắc, chấn chỉnh những mặt còn hạn chế, yếu kém để thực hiện tốt nghị quyết về phương hướng, nhiệm vụ năm 2018.
Đồng thời ban hành nhiều chủ trương, chính sách thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 21 Đảng bộ thành phố về phát triển thành phố lâu dài, bền vững.
Trong 6 tháng qua, kinh tế thành phố duy trì tốc độ tăng trưởng khá, tổng sản phẩm trên địa bàn so với cùng kỳ năm 2010 tăng 7,4.
Trong đó lĩnh vực dịch vụ phát triển ổn định, giá trị sản xuất dịch vụ ước đạt hơn 32.571 tỷ đồng, tăng 55% kế hoạch.
Dịch vụ du lịch tiếp tục phát triển sôi động với nhiều hoạt động thu hút khách du lịch, đặc biệt là lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2018 và các hoạt động phụ trợ hấp dẫn.
Các dịch vụ vận tải, bưu chính thông tin, truyền thông, tài chính ngân hàng tiếp tục phát triển, các chỉ số sản xuất công nghiệp, nông nghiệp, quản lý điều hành, điều hành ngân sách và các lĩnh vực văn hóa xã hội đều đạt và vượt kế hoạch đề ra.
Hội nghị đã dành nhiều thời gian tập trung thảo luận về công tác xây dựng Đảng, các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.